Hiện đang là thời điểm bước vào mùa khô hanh, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Bà con nhân dân lên nương chuẩn bị bước vào vụ sản xuất mới, việc đốt nương diễn ra phổ biến.
Đây là nguyên nhân chính gây ra những vụ cháy rừng.
Trước tình hình đó, các cấp các ngành của tỉnh Lai Châu đang đẩy mạnh các hoạt động nhằm nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng của người dân.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Phúc Than là một xã có diện tích rừng lớn của huyện Than Uyên với gần 3 hectare.
Hàng năm số tiền chi trả dịch vụ môi trường rừng đều vượt trên 1 tỷ đồng.
Đến nay 24 thôn bản của xã đã thành lập tổ chuyên trách bảo vệ, phòng cháy chữa cháy rừng, đưa nội dung bảo vệ rừng vào quy ước, hương ước.
Nhờ vậy mà ý thức của người dân trong bảo vệ, phát triển rừng ngày được nâng lên.
Vào mùa khô, chúng tôi chỉ đạo các cái xã, thị trấn là rà soát những cái điểm nhạy cảm thường xảy ra cháy.
Và có cái nguy cơ cháy để cảnh báo rồi tuyên truyền cho nhân dân.
Cái thứ hai nữa là tập trung vào mùa khô trong cái giai đoạn làm nương của nhân dân.
Thì cán bộ rồi các cái cơ quan chuyên môn phải hướng dẫn các cái thôn bản để nhân dân biết được cái cách đốt nương làm rẫy có kỹ thuật, có khoa học để tránh cái rủi ro xảy ra.
Và thứ ba là chúng tôi thường xuyên đi kiểm tra cũng như là đôn đốc nhắc nhở để đảm bảo cái quá trình hoạt động.
Cũng như là cái.
Phòng ngừa cái việc cháy rừng xảy ra trên địa bàn.
Hiện tại tỉnh Lai Châu có trên 450.000 hectare rừng với độ che phủ đạt gần 50%.
Số hộ tham gia dịch vụ môi trường rừng khoảng 65 hộ với thu nhập bình quân 4 triệu đồng một hộ từ dịch vụ môi trường rừng.
Vì vậy, công tác bảo vệ phòng cháy chữa cháy rừng được chỉ đạo xuyên suốt từ tỉnh đến cơ sở.
Qua đó diện tích rừng, chất lượng rừng ngày một tăng lên.
Về phía lực lượng kiểm lâm thì chúng tôi đã có văn bản chỉ đạo đôn đốc.
Kiểm lâm địa bàn cũng như các hạt kiểm lâm phải đôn đốc anh em.
Xây dựng các cái phương án tham mưu cho chính quyền ủy ban xã xây dựng phương án phòng chống chữa cháy của xã.
Cái thứ hai là báo cáo các đồng chí là cũng đã có cái văn bản đôn đốc.
Anh em triển khai cái việc mà kiểm tra cái dụng cụ, phương tiện phòng chống chữa cháy để thực hiện cái phương châm 4 tại chỗ khi có cháy rừng xảy ra.
Đến nay đã củng cố là 1016 tổ chuyên trách bảo vệ rừng ở trên địa bàn.
Các huyện thành phố.
Và chúng tôi về phía lực lượng kiểm lâm thì sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các cái trường hợp mà để xảy ra cháy rừng, phá rừng ở trên địa bàn các huyện thành phố.
Việc thực hiện khoán bảo vệ rừng cho cộng đồng thôn bản đã tạo sự chuyển biến mạnh mẽ và mang lại hiệu quả rõ rệt.
Chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng đã góp phần quan trọng trong việc cải thiện sinh kế và nâng cao thu nhập cho người dân.
Đồng thời gắn lợi ích của người dân vào công tác phòng chống cháy rừng hiệu quả.